hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có hộ khẩu thường trú tại thị trấn Đinh Văn, là thư ký ghi đề cho Phạm Như Quỳnh.
Các đối tượng nói trên gồm Cao Thị Tuyết, Nguyễn Thị Huệ, Phạm Thu Thủy, Lò Thị Duyên, Nguyễn Thị Thịnh.
Tăng vật lực lượng chức năng thu được từ các đối tượng là gần 250 triệu đồng.
Cùng một số tờ phơi đề, bút, sổ, máy tính, điện thoại di động dùng để ghi đề cho các con bạc.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi giao nhận và làm phơi đề.
Hiện cơ quan công an huyện Lâm Hà đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.